các đối tượng còn trực tiếp sản xuất các loại sản phẩm dạng viên dạng bột để uống trực tiếp
hiện lực lượng chức năng công an huyện đông anh đang mở rộng điều tra vụ án
Sản phẩm bôi ngoài da, các đối tượng còn trực tiếp sản xuất các loại sản phẩm dạng viên, dạng bột để uống trực tiếp. Hiện lực lượng chức năng công an huyện Đông Anh đang mở rộng điều tra vụ án. Sáng ngày 1 tháng 7, các đoàn tàu của dự án đường sắt đô thị Metro Nhổn, ga Hà Nội.
Bắt đầu chạy thử nghiệm liên động tại 8,5 km.
Đoạn đường đi trên cao từ Nhổn đến Cầu Giấy để kiểm tra sự kết nối của hệ thống.
Trong 10 đoàn tàu metro nhổn ga Hà Nội đã vận chuyển thành công về khu depot.
Khu hạ tầng kỹ thuật của dự án tại Nhổn.
Tại đây, các đoàn tàu được ghép nối, hiệu chỉnh và thực hiện các thử nghiệm tĩnh, thử nghiệm động.
Từ sáng ngày 1 tháng 7, các chuyên gia của dự án đã kiểm tra đoàn tàu.
Và cho chạy thử dọc tuyến trên cao 8,5 km từ depot Nhổn đến ga S8 Cầu Giấy và ngược lại.
Việc thử nghiệm liên động do các chuyên gia quốc tế của nhà thầu đảm nhiệm.
Đảm bảo việc tuân thủ theo đúng yêu cầu kỹ thuật và quy trình của dự án.
Đối với các hạng mục thông tin, tín hiệu, điện và đầu máy toa xe.
Thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh có hơn 50 km bờ biển với gần 3.000 ha ao đầm nuôi trồng thủy sản.
Nguồn lợi tự nhiên và nuôi trồng phong phú, có thị trường tiêu thụ ổn định.
Là lợi thế quan trọng cho việc phát triển ngành thủy sản của địa phương.
Với sự khác biệt về nguồn nước, sản phẩm thủy sản Quảng Ninh có những cái đặc trưng riêng.
Trong đó tôm thẻ chân trắng được phát triển mạnh thời gian gần đây.
Sản lượng bình quân đạt trên 24.000 tấn một năm.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại xã Vạn Ninh, thành phố Móng Cái.
Nơi có nghề nuôi tôm thẻ chân trắng lớn nhất của tỉnh.
Hơn 1 hectare đầm nuôi tôm thẻ chân trắng của gia đình anh Bùi Văn Cậu.
Do nguồn nước ở đây có độ mặn cao, rất thích hợp để phát triển nghề nuôi tôm trên diện rộng.
Chính vì thế, anh Cộng đã được chính quyền địa phương tạo điều kiện để mở rộng sản xuất.
Thì hiện nay là cái diện tích là.
Nuôi tôm thì về hộ gia đình thì hộ đều cố gắng là cải tạo đầm hồ.
Và nâng cấp để lắp thêm ô đầm hết, sử dụng hết diện tích để đưa vào nuôi trồng.
Để phát triển kinh tế gia đình.
Đầu tư là 9 ô đầm.
Hiện nay là đang nuôi là có 3 ô.
Tại khu vực này có 30 hộ được đầu tư theo hướng công nghiệp.
Nuôi với mật độ hơn 100 đến 200 con một mét vuông.
Những năm gần đây, tôm thẻ chân trắng được Quảng Ninh lựa chọn là đối tượng chủ lực của ngành nông nghiệp.
Hiện trên địa bàn xã Vạn Ninh đã có cơ sở sản xuất giống phục vụ nuôi trồng tại chỗ.
Chất lượng tôm đầu vào cũng được kiểm soát chặt chẽ.
Đồng thời, tỉnh cũng đã thực hiện cấp mã xác nhận nuôi trồng thủy sản đối tượng chủ lực.
Trong đó có tôm thẻ chân trắng ở Vạn Ninh.
Một năm thì chúng tôi nuôi được hai vụ.
Mỗi một vụ là 3 tháng.
Một ô thì chúng tôi xuống khoảng trung bình tầm 20 đến.
Cũng nếu mà cho thu nhập trong 3 tháng đấy mà thành công thì chúng tôi cũng được vài ba trăm triệu một ô.
Năm 2020, tổng diện tích nuôi tôm thẻ chân trắng ở xã Vạn Ninh, thành phố Móng Cái đạt gần 800 hectare.
Được biết trung bình mỗi năm, từ nghề nuôi tôm thẻ chân trắng, nhiều gia đình ở đây đã có thu nhập hàng tỷ đồng.
Bàn xã thì chủ yếu là tập trung cho hộ nuôi trồng thủy sản, đặc biệt là tôm thẻ chân trắng, một cái sản phẩm chủ lực của xã thì cũng được sự quan tâm của tỉnh và thành phố. Thì xã về cái chương trình nông thôn mới cũng đầu tư để cho toàn bộ các trạm điện biến áp giữa nhà.